Ngày 23 tháng 8, tại khu vực đầm Nại thuộc địa bàn hai huyện Ninh Hải và Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Công ty cổ phần TSV, doanh nghiệp đối tác của Việt Nam và tập đoàn The Bull Circle của Singapore.
Đã tổ chức lắp ráp hệ thống tua bin đầu tiên của dự án điện gió Đầm Nại.
Dự án điện gió Đầm Nại có tổng công suất 40 MW, gồm 16 trụ tua bin, loại tua bin 2,625 MW trên một tua bin.
Đường kính cánh quạt 114 m do hãng Gemasa sản xuất.
Đây là loại tua bin lớn nhất được lắp đặt và đưa vào vận hành tại Việt Nam đến thời điểm hiện tại.
Theo Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần TSV, đây là dự án điện gió đầu tiên tại tỉnh Ninh Thuận.
Được tổ chức thi công trong thời gian nhanh nhất.
Dự kiến vào ngày 15 tháng 10, liên doanh sẽ đưa vào vận hành 3 tua bin với công suất khoảng 8 MW.
Và giai đoạn hai sẽ vận hành vào tháng 8 năm 2020.
Dự án điện gió Đầm Nại khởi công xây dựng vào tháng 4 năm 2000.
Được xây dựng trên diện tích 9,6 hectare với tổng vốn đầu tư khoảng 80 triệu đô la Mỹ.